Nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Nhất là các hành vi lừa đảo trục lợi liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Các đồng chí là lực lượng tuyến đầu, không quản ngại khó khăn gian khổ, chấp nhận hy sinh.
Có thể bị lây nhiễm dịch COVID-19 trong bất cứ lúc nào để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thể hiện lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Thành tích của các đồng chí đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Hành động của toàn lực lượng công an nhân dân xứng đáng là điểm tựa tinh thần của quần chúng nhân dân.
Là chỗ dựa vững chắc của đồng bào, đồng chí cả nước trong công cuộc phòng chống.
Và quyết tâm đẩy lùi chiến thắng dịch bệnh COVID-19.
Thay mặt Chính phủ, tôi ghi nhận đánh giá cao những kết quả thành tích của toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, góp phần làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tôi đặc biệt biểu dương khen ngợi những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an.
Ngày đêm tham gia trực tiếp trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh nhằm hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh có thể còn kéo dài.
Việt Nam đang trong giai đoạn tập trung cao độ để phòng chống lây nhiễm trong cộng đồng.
Tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục đề cao cảnh giác, quyết tâm hơn nữa cùng với các lực lượng và nhân dân.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh trên đất nước ta, góp phần giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Chúc các đồng chí hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Tổ quốc và nhân dân giao phó.
Chào thân ái và quyết thắng.
Thưa quý vị, theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế thì tính đến 18 giờ ngày hôm nay đã ghi nhận thêm 5 trường hợp.
Mắc COVID-19 mới, 3 trong số đó liên quan tới Bệnh viện Bạch Mai, một ca có thời gian sống trong cộng đồng.
Và một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy là đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 174 ca mắc COVID-19, trong đó 21 trường hợp đã khỏi bệnh.
Và ngay sau khi có công điện.
bộ y tế đã có thông tin của bộ trưởng bộ công an về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Đối với công an các đơn vị địa phương.
Hiện tại công an các đơn vị đã triển khai đến tận các khu dân cư trên các địa bàn để nắm tình hình.
Và phổ biến tuyên truyền về công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các khu dân cư trên địa bàn toàn tỉnh, lực lượng công an đã chủ động phối hợp với chính quyền địa phương.
Đến từng nhà nắm tình hình của từng cá nhân trong các hộ gia đình.
Trong đó nắm bắt thông tin về tình trạng sức khỏe, lịch trình đi lại của từng cá nhân.
Trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Hải Dương cũng đã khảo sát chọn các địa điểm để bố trí cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ.
Tại các khu vực có dịch, bố trí đủ quân số, trang bị đầy đủ quân tư trang, nhu yếu phẩm cần thiết.
Thường trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng làm nhiệm vụ, đồng thời tăng cường công tác phòng ngừa.
Phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng tình hình dịch bệnh để tuyên truyền xuyên tạc hoặc lừa đảo trục lợi.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ngày hôm nay Hội Phụ nữ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang.
Đã tổ chức đến thăm hỏi, trao tặng khẩu trang y tế và nước rửa tay sát khuẩn cho công an huyện biên giới An Phú.
Và các điểm cách ly trên địa bàn huyện.
Hội Phụ nữ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã đến trao tặng cho cán bộ chiến sĩ Công an huyện An Phú.
Chiếc khẩu trang y tế, 20 chai nước rửa tay sát khuẩn và trao tặng 1.200 khẩu trang y tế cùng 160 chai nước rửa tay sát khuẩn.
Cho hai điểm cách ly trên địa bàn huyện.
Việc trao tặng khẩu trang và nước rửa tay có ý nghĩa vô cùng thiết thực đối với những lực lượng đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại tuyến đầu, góp phần bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời giúp họ yên tâm công tác.
Tiếp tục chung tay cùng cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.